Kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Số tiền kèm lãi chỉ có chị Thu giữ. Bản tin toàn cảnh Covid sáng 12 tháng 10 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất nhé các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.